Hội đồng Nhân dân tp Hà Nội đã tổ chức kỳ họp thứ 8, kỳ họp bất thường để xem xét quyết định nhiều nội dung quan trọng thuộc thẩm quyền.
Sự kỳ họp có đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy thành phố Hà Nội.
Tại kỳ họp, Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội đã phê duyệt và điều chỉnh chủ trương đầu tư của 25 dự án thuộc kế hoạch đầu tư công trung hạn 5 năm 2016-2020 của thành phố Hà Nội.
Với tổng mức đầu tư dự kiến khoảng 7 tỷ đồng.
Hội đồng Nhân dân tp Hà Nội cũng đã thông qua nghị quyết hỗ trợ giá vé đối với người sử dụng vận tải hành khách công cộng trên tuyến đường sắt đô thị 2A Cát Linh Hà Đông.
Theo đó, mức hỗ trợ cụ thể gồm 100% giá vé với người có công, người khuyết tật, trẻ em dưới 6 tuổi, 50% giá vé tháng với học sinh sinh viên, người lao động các khu công nghiệp, người cao tuổi.
Giá vé tháng cho người lao động tại các văn phòng công sở, doanh nghiệp ngoài khu công nghiệp mua vé theo hình thức tập thể.
Thành phố cũng đề xuất miễn phí 100% giá vé cho toàn bộ hành khách trong 15 ngày đầu khi tuyến đường sắt bắt đầu vận hành thương mại.
Với mức giá vé bình quân toàn tuyến trên 10.000 đồng, cự ly 5,3 km và ước diện ưu tiên chiếm khoảng 12% tổng số khách, Hà Nội dự kiến mức chi hỗ trợ cho hành khách sử dụng tàu điện Cát Linh Hà Đông gần 14,5 tỷ đồng mỗi năm.
Hội đồng Nhân dân tp Hà Nội cũng quyết nghị về giá dịch vụ khám bệnh chữa bệnh không thuộc phạm vi thanh toán của Quỹ bảo hiểm y tế đối với cơ sở khám bệnh chữa bệnh của nhà nước thuộc thành phố Hà Nội.
Cũng tại kỳ họp, Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội đã kiện toàn 4 chức danh trưởng, phó ban chuyên trách của Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội.